Thưa quý vị, với lượng phát thải hơn 2.000 tấn khí CO2 vào bầu không khí mỗi ngày.
Từ việc đốt than gây hại cho sức khỏe, Hà Nội sẽ thực hiện lộ trình không sử dụng bếp than tổ ong.
Để đảm bảo cạnh tranh lành mạnh, Ngân hàng Nhà nước đã cảnh báo các ngân hàng.
Về việc cho vay cầm cố sổ tiết kiệm.
Đáng chú ý, các nhà mạng di động sẽ đẩy mạnh chế tài xử phạt.
Đối với các hành vi quấy rối qua điện thoại.
Chương trình hôm nay sẽ đề cập đến những vấn đề này cùng các thông tin kinh tế khác.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ.
Giảm 5 đồng so với mức công bố hôm qua.
Vietcombank cũng niêm yết giảm mạnh giá trao đổi đô la Mỹ so với phiên trước.
Các ngân hàng thương mại tiếp tục điều chỉnh giá trao đổi đô la Mỹ trái chiều nhau.
Vietcombank niêm yết giá mua và bán đô la Mỹ ở mức 23.110 và 23.260 đồng một đô la Mỹ.
Giảm mạnh 30 đồng một.
Đô la Mỹ chiều mua và ngang giá chiều bán so với mức niêm yết sáng qua.
Ngay sau khi ra mắt, một số cửa hàng bán lẻ điện thoại di động tại Việt Nam.
Đã công bố giá bán iPhone 11 và máy dự kiến sẽ về nước vào ngày 20 tháng 9 tới.
Tại cửa hàng Thế giới Di động, hiện giá bán iPhone 11 dự kiến từ 21,99 triệu đồng.
đến 33,99 triệu đồng.
Hãng Apple đã trình làng bộ ba iPhone thế hệ tiếp theo.
Tên gọi là iPhone 11, gồm iPhone 11, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max.
Máy có giá bán lần lượt là 699, 999 và 1.099 đô la Mỹ.
Với ảnh hưởng nguy hại đến sức khỏe và môi trường.
Nhằm phấn đấu mục tiêu xóa bỏ bếp than tổ ong đến năm 2020.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã tham mưu Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Ban hành chỉ thị thực hiện lộ trình không sử dụng bếp than tổ ong trên toàn địa bàn thành phố.
Với dự thảo lộ trình không sử dụng bếp than tổ ong trên toàn địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đề xuất từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Sẽ tăng cường tuyên truyền và xây dựng cơ chế chính sách khuyến khích các tổ chức.
Cá nhân chuyển đổi sang các loại bếp khác an toàn, thân thiện với môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa có góp ý gửi Bộ Công Thương.
Liên quan đến dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về danh mục bí mật nhà nước ngành công thương.
Trong dự thảo này, giá xăng và giá điện đang xin ý kiến, chưa công bố đều thuộc diện tài liệu mật.
VCCI đề nghị cân nhắc lại nội dung này.
Vcci cho rằng giá xăng và giá điện là những thông số đầu vào rất quan trọng.
Để các doanh nghiệp hoạch định kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Rất nhiều doanh nghiệp có nhu cầu biết sớm các quyết định điều chỉnh giá xăng.
Giá điện từ phía nhà nước, do đó cần công khai giá xăng, giá điện.
Theo quy định của các nhà mạng, quấy rối qua điện thoại là hành vi gọi quảng cáo.
Trêu đùa, đe dọa, vu khống, xúc phạm hoặc các hành vi làm phiền trái ý muốn của người khác.
Người bị coi là quấy rối qua điện thoại nếu thực hiện gửi 5 tin nhắn hoặc 3 cuộc gọi một ngày trở lên.
Khách hàng bị quấy dối cần cung cấp đầy đủ chính xác nội dung tin nhắn, thời gian gọi.
Số lần gọi khi yêu cầu giải quyết các trường hợp quấy rối.
Lần đầu nhà mạng sẽ nhắc nhở, nếu vi phạm sẽ cắt chiều gọi đi.
Nếu đã cam kết mở lại chiều gọi đi một lần nhưng vẫn thực hiện hành vi quấy rối.
thì sẽ bị khóa chiều gọi đi lại.
Nếu muốn tiếp tục sử dụng thuê bao, phải ra điểm giao dịch để làm cam kết không tái phạm.
Theo Ngân hàng Nhà nước, công tác thanh tra giám sát gần đây cho thấy có hiện tượng.
Một số tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài cho khách hàng vay bằng cầm cố sổ tiết kiệm.
nhưng không có phương án sử dụng vốn vay theo quy định tại thông tư ba mươi chín hai nghìn mười sáu
Vi phạm quy định của Ngân hàng Nhà nước về thanh toán không dùng tiền mặt để giải ngân vốn vay.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng không thực hiện các hành vi cạnh tranh không lành mạnh.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về cho vay, về lãi suất huy động bằng ngoại tệ.
Về sử dụng phương án không dùng tiền mặt để giải ngân vốn vay đối với các khoản vay.
Bảo đảm bằng cầm cố sổ tiết kiệm.
Ngân hàng Nhà nước sẽ xử lý nghiêm các tổ chức tín dụng cố tình vi phạm.
Trong khi thế giới coi nền kinh tế ban đêm là cách hái ra tiền.
Thì ở Việt Nam lại có chuyện bắt khách du lịch đi ngủ sớm.
Nghịch lý du khách không có chỗ chơi, không cả biết tiêu tiền như thế nào.
Ở đâu vào ban đêm diễn ra nhiều năm qua khiến cả những thủ phủ du lịch cũng ngủ quên trên kho vàng.
Điều này đã khiến một số lượng lớn khách du lịch không mặn mà quay lại Việt Nam.
Do không có nhiều hoạt động dịch vụ hấp dẫn họ, khiến họ lưu trú lại nhiều ngày và tiêu nhiều tiền.
Bên cạnh đó, khi xây dựng được các khu kinh tế đêm tập trung.
Không chỉ các địa phương có lợi mà nhà nước cũng sẽ tăng được khoản thu từ thuế. Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng ngày sẽ.